Vào khoảng 8 giờ sáng ngày hôm nay, thì một đám cháy lớn đã xảy ra ở ngõ 68 đường Ngự Bình, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Theo người dân thì nguyên nhân là do chập điện từ cột điện vỉa hè gây cháy và lan sang tới 4 ngôi nhà trong ngõ.
Nhận được tin báo, cảnh sát chữa cháy đã điều động 6 xe chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ đến tham gia chữa cháy.
Sau hơn 30 phút dập lửa, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Đám cháy đã thiêu rụi hoàn toàn nhà kho, làm cháy hỏng tường căn nhà 5C và làm cháy nhiều vật dụng của ngôi nhà 5A1 và 5A2.
Theo người dân, lửa bắt đầu bùng phát từ cột điện ven đường, sau đó cháy lan vào kho chứa xốp ở nhà số 5B ngõ 68.
Gặp vật dễ cháy, lửa đã bùng phát nhanh và cháy sang ngôi nhà 5A, 5C liền kề.
Lãnh đạo công ty điện lực Thừa Thiên Huế cho biết, ngay sau khi xảy ra sự cố đã chỉ đạo cắt điện.
Sớm thay thế thiết bị hư hỏng, bảo đảm cấp điện sớm trở lại.
Vụ cháy đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.